Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức lễ trao tặng xe ô tô thư viện lưu động đa phương tiện cho 8 thư viện các tỉnh Lạng Sơn, Điện Biên, Hòa Bình, Ninh Bình, Nam Định, Quảng Bình, Lâm Đồng và Cà Mau.
Dự án xe thư viện đa phương tiện lưu động được Vụ Thư viện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch bắt đầu triển khai từ cuối năm 2015, đầu năm 2016.
Tháng 10 năm 2016, dự án đã trao tặng 5 xe ô tô thư viện lưu động đa phương tiện phục vụ cộng đồng cho 5 thư viện tỉnh Sơn La, Quảng Nam, Gia Lai, Nghệ An và An Giang.
Dự án được thực hiện nhằm thúc đẩy việc đưa thông tin và tri thức đến với người dân trong cộng đồng, bao gồm cả người khiếm thị ở vùng sâu, vùng xa, miền núi và những vùng khó khăn.
Sau một năm hoạt động, năm thư viện trên đã triển khai được 268 đợt luân chuyển sách, báo phục vụ cho
Lượt người đọc với hơn 1,8 triệu lượt sách báo, 30.000 lượt truy cập máy tính và internet, gần 50.000 lượt xem phim.
Trên cơ sở những kết quả đạt được và hiệu quả trong phục vụ cộng đồng, Vụ Thư viện và Quỹ Thiện Tâm đã triển khai dự án mở rộng mô hình xe ô tô thư viện lưu động.
Năm 2018, tập đoàn Vingroup tặng 8 xe ô tô thư viện lưu động, trên mỗi xe có hơn 4.000 cuốn sách, 6 máy tính, một máy chủ, phần mềm, máy chiếu, vô tuyến.
Ngoài ra, vụ thư viện còn vận động tài trợ để các thư viện có thêm phần mềm quản lý thư viện, tài liệu điện tử và sách nói phục vụ cho người khiếm thị.